Để giúp công dân Việt Nam và người nhập cảnh vào Việt Nam nắm bắt được đầy đủ thông tin.
Các khuyến cáo về phòng chống dịch bệnh từ chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Bộ Y tế và các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Xây dựng các giải pháp công nghệ thông tin nhằm giải quyết các vấn đề nóng hiện nay.
Tạo ra các công cụ đắc lực giúp nhà quản lý và người dân chủ động phòng tránh dịch hiệu quả.
Lễ ra mắt có sự tham gia của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Hai ứng dụng ra mắt bao gồm ứng dụng ncov dành cho người dân Việt Nam.
Và ứng dụng Việt Nam Health Declaration dành cho người nhập cảnh vào Việt Nam.
Đây không phải là ứng dụng khai báo y tế bắt buộc.
Tuy nhiên, khi tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Thì việc cung cấp thông tin hỗ trợ ngành y tế nhằm tìm ra các trường hợp cần chú ý.
Để bảo đảm phòng dịch một cách chủ động là hết sức cần thiết.
Với ứng dụng nCoV, người dân cung cấp các thông tin cá nhân và tình hình sức khỏe của bản thân.
Trong mục khai báo y tế toàn dân ở màn hình chính.
Người dân cần thường xuyên cập nhật tình hình dữ liệu ở màn hình theo dõi sức khỏe.
Với ứng dụng Việt Nam Health Declaration, cơ quan chức năng khuyến nghị người nhập cảnh vào Việt Nam.
Sử dụng ứng dụng này để khai báo y tế.
Dựa trên dữ liệu được gửi về, hệ thống y tế Việt Nam sẽ biết được các trường hợp cần chú ý.
Để hỗ trợ y tế nhanh nhất và hiệu quả nhất có thể.
Việc ra mắt những ứng dụng hỗ trợ y tế là một công cụ đắc lực.
Giúp người dân có thể chủ động phòng tránh dịch bệnh hiệu quả.